Thưa quý vị, trại giam Công an tỉnh Ninh Bình phối hợp với Bệnh viện Công an tỉnh Ninh Bình đã tổ chức tiêm vaccine phòng COVID-19 mũi 2 cho gần 400 can phạm nhân hiện đang được giam giữ tại đây.
Để đảm bảo an ninh an toàn tuyệt đối trong quá trình tiêm chủng, trại tạm giam Công an tỉnh Ninh Bình đã chủ động xây dựng phương án, phân công rõ nhiệm vụ, trách nhiệm của các lực lượng tham gia để triển khai thực hiện thống nhất và hiệu quả.
Các can phạm nhân được tư vấn kiểm tra sức khỏe theo quy trình như khai báo y tế, khám sàng lọc, đo thân nhiệt huyết áp, khai thác tiền sử bệnh lý và được theo dõi y tế sau khi tiêm vaccine.
Việc thực hiện tiêm vaccine phòng COVID-19 cho các can phạm nhân thể hiện tính nhân văn, sự quan tâm của các cấp các ngành và lực lượng công an về quyền lợi sức khỏe đối với các can phạm nhân, cũng như tạo hàng rào vaccine trong phòng chống việc lây nhiễm dịch bệnh.